công an quảng nam đã huy động gần một trăm linh cán bộ chiến sĩ các lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội
Đã sử dụng, 4 bình khí N2 và bóng cười. Khám xét tại chỗ, lực lượng công an phát hiện 4 đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy trên người gồm Nguyễn Thị Hà, trú tại xã Hương Gián, huyện Yên Dũng, Huỳnh Tâm Mỹ, trú tại xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên, Lữ Thị Kim, trú tại huyện Quỳ Châu, Nghệ An và Vũ Thị Len, trú tại huyện Xuân Trường, Nam Định. Tiến hành test nhanh, có 49 nam nữ cho kết quả dương tính với ma túy. Trong khi đó, vào lúc 1 giờ 45 phút sáng nay, Công an Quảng Nam đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ các lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, cảnh sát 113, cảnh sát cơ động, cảnh sát ma túy, kỹ thuật hình sự công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Tam Kỳ.
Đột kích bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Paradise, địa chỉ 135 137 đường Lê Lợi, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Do Trần Cao Tuyến, sinh năm 1967, chú Tịnh Sơn, huyện Sơn Tịnh, Quảng Ngãi làm chủ cơ sở.
Kiểm tra thực tế cơ sở này, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở đang có 4 phòng đang cho khách thuê hoạt động.
Tại các phòng này có 28 khách, trong đó có 17 nam, 11 nữ dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra qua kiểm tra, nhân viên của cơ sở có 4 trên 10 nhân viên dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ 4 đĩa sứ có chứa chất bột màu trắng chưa rõ khối lượng, 4 túi ni lông bên trong có chứa chất bột, 3 viên nén.
Qua thử test nhanh xác định là chất ma túy, một dùi cui kim loại, 14 mô tô xe máy, 12 triệu đồng, nhiều điện thoại di động và vật chứng khác có liên quan.
Vụ việc đã được giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc nữ chủ cửa hàng giày dép bị tố quỵt nợ đánh nhân viên làm thêm.
Công an phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết đã nắm được thông tin và đã cử cán bộ xuống địa bàn để xác minh làm rõ.
Hiện công an phường Thanh Xuân Bắc đã mời chủ shop giày và nữ sinh viên bị đánh lên làm việc.
Đồng thời chuyển hồ sơ lên công an quận tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó vào tối ngày 20 tháng 9, trên mạng xã hội lan truyền clip với nội dung tố.
Chủ một cửa hàng bán giày dép trên phố Nguyễn Quý Đức, quận Thanh Xuân quỵt lương và đánh nhân viên khi người này tới đòi lương.
Theo nội dung clip, người bị đánh là một sinh viên nghỉ hè đi làm thêm kiếm tiền.
Sau khi làm ở shop giày này một thời gian, nữ nhân viên này xin nghỉ và đã thông báo cho chủ shop một tuần trước khi nghỉ.
Thế nhưng chủ shop vẫn trừ 50% lương của nữ sinh viên này, tức là 4 triệu đồng một tháng.
Đồng thời còn không thanh toán tiền lương.
Khi nữ sinh nhắn tin đòi, chủ shop cũng không trả lời.
Sau khi clip được đăng tải lên mạng, nhiều người tỏ thái độ bức xúc với hành vi của chủ cửa hàng này.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ đuối nước thương tâm đã xảy ra ở ấp Tân Hà, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước.
Bé trai 2 tuổi đi chơi một mình vô tình rơi xuống ao cá của một người dân.
Cháu bé bị đuối nước là Trần Bảo Long, 2 tuổi, con trai của chị Trần Hồng Ngọc ở ấp Tân Hà, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Theo người nhà cháu bé, sau khi không thấy cháu đâu nên hoảng hốt đi tìm.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ tìm kiếm thì phát hiện bé Long bị chìm dưới nước trong tư thế nằm sấp dưới nước.
Mặc dù người dân nhanh chóng vớt bé trai lên và tích cực cấp cứu, tuy nhiên bé trai xấu số đã tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Vâng, mới đây nhất vào trưa ngày 20 tháng 9, ba học sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Lý Thường Kiệt, xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập của tỉnh Bình Phước.
Cũng đã bị đuối nước thương tâm sau khi rủ nhau chèo thuyền ra hồ chơi.
Sự việc tiếp tục cảnh báo cho các bậc phụ huynh cần giám sát chặt chẽ hơn con em của mình, đặc biệt là trong mùa mưa lũ, tỷ lệ đuối nước thường tăng cao.
Thưa quý vị và các bạn, di rời để tránh ngập lụt nhưng lại gặp ngay vùng bị sạt lở khi đến nơi ở mới.
Đó là tình cảnh dở khóc dở cười của nhiều hộ dân ở xã Minh Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình hiện nay.
Hàng chục nghìn khối đất đá ở khu di dân khẩn cấp vùng ngập lụt Cửa Chuông, xã Minh Hóa đã bị rạn nứt.
Chờ trực ập xuống nhà dân bất cứ khi nào, khiến người dân đang ngày đêm sống trong lo sợ, bất an về tính mạng, tài sản của mình.
Đã hơn nửa tháng trôi qua, nhưng những người trong gia đình chị Trương Thị Thanh ở khu di dân Cửa Chuông, xã Minh Hóa, huyện Minh Hóa, Quảng Bình vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi 2 giờ sáng ngày 3 tháng 9, mọi người đang ngon giấc ngủ bỗng bị giật mình hoảng hốt bởi một tiếng nổ to.
Lúc bình tĩnh trở lại mới biết quả đồi sau nhà bị nứt, hàng chục khối đất đá bị sạt lở vào nhà.
Gà thì kẻ bay thì kẻ thì quê. Rồi nhìn lên là hẳn đổ cả bãi đất bãi đá xuống. Gia đình chị Trương Thị Thanh trước đây vốn ở thôn 4 Kim Bảng của xã Minh Hóa.
Do thường xuyên bị ngập lụt, tháng 6 năm 2019.
Gia đình chị phải di rời đến vùng cửa chuông tránh lũ theo chủ trương của xã cùng với hơn 40 hộ dân khác.
Nơi mới ở chưa ấm chỗ thì trận lũ đầu tháng 9 vừa qua đã làm sạt lở nghiêm trọng.
Khiến gia đình chị Thanh và nhiều hộ khác phải đi ở nhờ nhà người khác trong những ngày mưa lũ.
Sau lũ trở về, họ cũng không yên tâm sinh sống trong ngôi nhà của mình.
Vì phía trên sau nhà của bà con là cả một dãy núi bị rạn nứt hàng chục mét.
Chỉ cần những cơn mưa rào nhẹ là quả bom đất này có thể giáng xuống nhà dân bất cứ lúc nào.
Hậu quả chắc chắn sẽ khó lường.

Trong nhịp sống 24 trên 7.
Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tháng 10, công ty vận tải đường sắt Sài Gòn.
Triển khai thực hiện chương trình kích cầu.
Vé giảm giá 50.
Cho hành khách đi trên các đoàn tàu.
Do công ty quản lý.
Chương trình áp dụng cho hành khách mua vé.
Trước 5 ngày tàu chạy.
Với số toa số chỗ cụ thể.
Khi hành khách mua vé vào những chỗ cố định này.
sẽ được giảm 50 giá vé.
Loại chỗ áp dụng là ghế ngồi mềm.
Và giường nằm khoang 6 điều hòa.
Của tất cả các cung chặn trên các mác tàu của công ty.
Trong đó các chuyến tàu có số hiệu.
Sẽ được giảm giá một số ghế trên các toa.
Từ toa 1 đến toa 6 các ngày trong tuần.
Thời gian tổ chức bán vé.
Từ 8 giờ ngày 25 tháng 9.
đến hết ngày năm tháng mười năm hai nghìn mười chín
10 năm 2019. Ngoài ra.
Điều kiện áp dụng chương trình này.
Là giá vé tối thiểu sau khi giảm.
Có giá 30.000 đồng mỗi vé.
Bên cạnh đó, việc vé đã mua được đổi trả.
Phí trả vé là 50% giá tiền in trên thẻ lên tàu.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Đã thống nhất phân làn điều chỉnh.
Lại tuyến đường cầu vào Sài Gòn.
Hướng quận Bình Thạnh đi quận 2.
Khu vực giao lộ Điện Biên Phủ và cầu vượt Hàng Xanh.
Nhằm hạn chế tình trạng kẹt xe.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Trên cầu Sài Gòn hướng từ quận Bình Thạnh đi.

ra phía phần đường dành cho ô tô.
Để đảm bảo phân chia ba làng đường.
Dành cho xe ô tô và hai làn đường.
dành cho xe 2 ba bánh.
Bổ sung 10 vạch gờ giảm tốc với khoảng cách 5 m một vạch.
Trước khi đến nhánh rẽ phải vào cầu đen.
Tại giao lộ Điện Biên Phủ Nguyễn Văn Thương.
Quận Bình Thạnh.
Thí điểm đóng giải phân cách tiêm đường Điện Biên Phủ.
Đồng thời chuyển đèn tín hiệu giao thông.
Tại giao lộ qua chế độ chớp vàng cảnh báo.
Thời gian thí điểm 10 ngày kể từ khi bắt đầu thực hiện.
Riêng khu vực trên cầu vượt Hàng Xanh, quận Bình Thạnh.
Sở Giao thông Vận tải thực hiện điều chỉnh phân làng đường.
Theo phương án.
Làn số 1 sát giải phân cách tiêm cầu.
dành cho các loại xe ô tô lưu thông.
Làn số 2 sát lan can cầu.
Dành cho xe 2 ba bánh và ô tô con lưu thông.
Việc điều chỉnh sẽ được hoàn thành trong tháng 9.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng cảnh sát giao thông.
Để triển khai thực hiện điều chỉnh tổ chức giao thông.
Hỗ trợ điều tiết giao thông.
Tại các khu vực trên để đảm bảo an toàn giao thông.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm vừa ban hành kế hoạch.
Triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Theo đó, chương trình giáo dục phổ thông này.
Sẽ áp dụng tuần tự đối với từng cấp học.
Từ năm học 2020-2021 đối với lớp 1.
Năm học 2021-2022 đối với lớp 6.
Và năm học 2022-2023 đối với lớp 10.
Việc triển khai được thực hiện qua 4 giai đoạn.
Giai đoạn 1 kéo dài từ nay đến tháng 6 năm 2025.
Ngành giáo dục hoàn thành bồi dưỡng cán bộ cốt cán và giáo viên.
Bổ sung cơ sở vật chất, thiết bị.
Đảm bảo thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới đối với lớp 1.
Giai đoạn 2 bắt đầu từ tháng 6 năm 2020.
đến tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một

Ngành giáo dục tiếp tục ra soát, đánh giá thực trạng.
Bổ sung cơ sở vật chất, thiết bị dạy học.
Đảm bảo thực hiện được chương trình giáo dục phổ thông mới.
Ở khối lớp 2 và lớp 6.
Đồng thời hoàn thành các khóa đào tạo.
Bồi dưỡng giáo viên phụ trách hai khối lớp này.
Giai đoạn 3 từ tháng 6 năm 2021.
Đến tháng 6 năm 2022.
Với mục tiêu tiếp tục rà soát và bổ sung cơ sở vật chất.
Thiết bị dạy học ở ba khối lớp.
Gồm 3, 7 và 10.
Đặc biệt lưu ý đảm bảo con người và cơ sở vật chất.
Cho các bộ môn nghệ thuật.
Giai đoạn 4 từ tháng 6 năm hai nghìn.
đến tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba
Tiếp tục bồi dưỡng giáo viên đáp ứng yêu cầu chất lượng và số lượng.
Triển khai đối với các khối lớp còn lại.
gồm lớp bốn năm tám chín mười một mười hai
Nhìn cảnh xe máy chen chúc nhau.
Với các ô tô và container.
Vượt qua đoạn đường đầy ổ voi.
Khiến nhiều người không khỏi lo sợ.
Có người còn phải dừng xe lại bên đường.
Đợi lúc bớt xe.
Mới dám vượt chướng ngại vật đi tiếp.
Ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Vĩnh Long.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Trên đoạn quốc lộ 53 thuộc xã Long Phước.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đoạn đường chỉ chừng 100 m.
Nước ngập lên láng.
Mặt đường chỉ còn lại những đoạn nhỏ nhấp nhô.
Người đi xe máy phải chen chúc.
Với các ô tô trọng tải lớn để qua.
Khiến nhiều người phải rùng mình.
Chỉ cần một bất cẩn nhỏ sẽ để lại hậu quả lớn.
Mưa ngập, nắng lên.
Đoạn đường này lại trở thành ổ bụi đá mù mịt.
Suốt ngày do lượng phương tiện dày đặc đi qua.
Người dân sống quanh khu vực.
Vô cùng khổ sở.
Phải mua bạc ni lông.
Để căng để tự bảo vệ sức khỏe của gia đình.
Chính quyền địa phương cho biết.
Đây là đoạn đường bức xúc đã lâu.
Ở địa phương cũng nhiều lần.
Kiến nghị sửa chữa.
Để người dân qua lại thuận tiện.
Trong thời gian sớm nhất.
Địa phương nói sẽ tiến hành lắp đặt hệ thống.
Cống thoát nước hai bên đường.
Trải nhựa đường để đảm bảo nhu cầu đi lại cho người dân.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình An ninh 24 giờ.
Mời quý vị cùng theo dõi phần điểm lại.
Các hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Với chủ đề Đối tác vinh quang.
Thống nhất bền vững.
Hội nghị Hiệp hội Cảnh sát các quốc gia Đông Nam Á.
Asean Apol lần thứ 39.
Diễn ra với hai phiên họp toàn thể.
Và các cuộc họp nhóm.
Nhiều vấn đề hợp tác phòng chống tội phạm các loại.
Phát biểu tại lễ khai mạc.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định vai trò của các cơ quan thực thi pháp luật.
Trong đó có lực lượng cảnh sát.
Trong công tác phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát các nước thành viên.
Aseanapol và các đối tác.
Cần hợp tác chặt chẽ và toàn diện hơn nữa.
Trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Vận dụng linh hoạt các quy định của pháp luật.
Để phối hợp điều tra khám phá các chuyên án.
Các bên đạt được tiếng nói chung.
Và có sự ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế khác.
Nhằm thể hiện sự đoàn kết, thống nhất.
Theo đúng tinh thần chung hợp tác của ASEAN.
Tiếp xã giao ông Charlie Spencer.
Trợ lý giám đốc cơ quan điều tra Liên bang Hoa Kỳ.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Vào tháng 4 năm nay.
Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan điều tra Liên bang Hoa Kỳ.
Đã ký bản ghi nhớ về hợp tác.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Hai bên phối hợp trao đổi thông tin đấu tranh chuyên án.
Hỗ trợ điều tra, truy tố, xét xử tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm lạm dụng tình dục trẻ em.
Xác minh lai lịch nhân thân đối tượng vi phạm pháp luật.
Truy bắt đối tượng truy nã.
Thứ trưởng đề nghị phía Hoa Kỳ hỗ trợ trang bị.
Cho lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Những phương tiện thiết bị hiện đại.
Phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tiếp tục tăng cường hỗ trợ tập huấn đào tạo.
Nâng cao năng lực điều tra cho lực lượng công an Việt Nam.
Chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 9.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp nhận.
Các khiếu nại khúc mắc của người dân.
Trên cơ sở xem xét từng đơn thư.
Thứ trưởng giao thanh tra Bộ Công an có văn bản.
Yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Có thẩm quyền giải quyết, báo cáo với lãnh đạo bộ.
Và có văn bản trả lời công dân.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo.
Không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam hướng dẫn công dân.
Gửi đơn thư đến cơ quan có thẩm quyền.
Để xem xét giải quyết.
Tuần qua, Đảng ủy Công an Trung ương.
Tổ chức lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác kiểm tra.
Giám sát thi hành kỷ luật của Đảng.
Trong Công an Nhân dân năm 2019.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác kiểm tra.
Giám sát và thi hành kỷ luật của Đảng hiện nay.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu các học viên nghiêm túc học tập, tiếp thu.
Và vận dụng những kiến thức đã được bồi dưỡng.
Vào xử lý giải quyết những tình huống thực tế.
Tránh bệnh hình thức sáo rỗng.
Ngay sau lễ khai giảng, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Trực tiếp đứng lớp giảng chuyên đề.
Áp dụng khoa học tư duy trong hệ thống công tác kiểm tra.
Giám sát, thích ứng với bối cảnh hiện nay.
Tính đến nay, Bộ Công an đã đầu tư xây dựng được.
Một khối lượng lớn kho vật chứng phục vụ công tác.
Cho công an các đơn vị địa phương.
Các công trình đưa vào sử dụng đảm bảo chất lượng, tiến độ.
Và chi phí đầu tư theo quy định.
Đáp ứng được yêu cầu công tác lưu trữ, bảo quản.
Khai thác vật chứng đạt hiệu quả cao.
Thời gian tới, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các đơn vị.
Phối hợp chặt chẽ giải quyết những vấn đề còn tồn tại.
Kịp thời đưa ra phương hướng, giải pháp.
Và nhu cầu đầu tư xây dựng hệ thống kho vật chứng.
Trong lực lượng công an giai đoạn 2021 2025.

Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Những năm qua, phong trào thể dục thể thao.
Rèn luyện sức khỏe trong Công an Nhân dân.
Không ngừng được đẩy mạnh.
Thể thao Công an Nhân dân có nhiều đóng góp quan trọng.
Mang về nhiều huy chương trong các cuộc thi trong nước và quốc tế.
Phát biểu tại lễ khai mạc.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Môn bóng bàn và taekwondo.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị các vận động viên tham gia thi đấu.
Với tinh thần đoàn kết, cao thượng.
Tổ trọng tài nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Làm việc công minh, khách quan, trung thực, đúng luật.
Đảm bảo chất lượng hiệu quả của giải đấu.
Ban tổ chức, cấp ủy, lãnh đạo.
Công an các đơn vị địa phương quan tâm chỉ đạo.
Tiếp tục duy trì và đẩy mạnh phong trào.
Thể dục thể thao, nâng cao thể lực của cán bộ chiến sĩ.
Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Ngày 21 tháng 9.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc và trao quyết định khen thưởng.
Của Bộ trưởng Bộ Công an cho các đơn vị tham gia phá án.
Phát biểu tại buổi lễ.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu công an các đơn vị.
Tiếp tục mở rộng điều tra vụ án tại các tỉnh thành.
Để xử lý đúng người đúng tội.
Quá trình điều tra phải đảm bảo yêu cầu.
Về nghiệp vụ, pháp luật, tạo đồng thuận trong dư luận.
Thời gian qua, ngoài việc tổ chức làm thủ.
Tục cấp chứng minh nhân dân định kỳ tại đơn vị.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Còn thường xuyên đến các xã phường.
Các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Tổ chức làm chứng minh nhân dân cho người dân.
Cũng như học sinh, đặc biệt là đến tận nhà.
Làm chứng minh nhân dân cho người già yếu bệnh tật.
Việc làm ý nghĩa này.
Đã nhận được sự đồng tình khen ngợi của người dân.
Góp phần tô thắm hình ảnh.
Người công an vì nhân dân phục vụ.
Hôm nay, các cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Phối hợp với công an xã Hòa Thành.
Lại đến từng nhà cấp giấy chứng minh nhân dân.
Cho người già yếu bệnh tật đi lại khó khăn trên địa bàn.
Chỉ trong buổi sáng.
Các cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an thành phố Cà Mau.
Đã tiến hành làm thủ tục và cấp giấy cho 10 trường hợp.
Để họ có thể giải quyết được những thủ tục hành chính.
Chế độ chính sách bảo hiểm xã hội.
Và các loại giấy tờ khác có liên quan đến chứng minh nhân dân.
Đây là cái.
Việc làm hết sức.
Có ý nghĩa thiết thực.
Một mặt thì nó giúp cho công an xã.
Tháo gỡ được cái khó khăn.
Trong cái quá trình.
Thực hiện việc cấp giấy chứng minh nhân dân trước đây.
Đối với bà con nhân dân.
Mà có cái điều kiện đi lại.
Nó khó khăn.
Thì nó cũng giúp cho bà con nhân dân.
Là cái đối tượng này.
Được cấp giấy chứng minh nhân dân.
Để thực hiện các quan hệ giao dịch.
Liên quan đến.
Thủ tục hành chính.
Được thuận lợi.
Vợ chồng ông Đỗ Văn Phát và bà Tô Loan Anh.
Chú ấp Cái Ngang, xã Hòa Thành.
Năm nay đã 92 tuổi.
Lại bị bệnh đi lại rất khó khăn.
Bà còn phải ngồi xe lăn.
Khi được các cán bộ chiến sĩ đến tận nhà.
Làm thủ tục cấp giấy chứng minh nhân dân.
Các con của ông bà vô cùng phấn khởi.
Vì từ nay, cha mẹ già có thể khám chữa bệnh.
Bằng thẻ bảo hiểm y tế.
Qua đó tiết kiệm chi phí trong điều trị bệnh.
Giờ cha mẹ già quá rồi, 92.
Tuổi rồi đi không ngồi xe lăn.
Không à. Thì nhờ có anh em phái đoàn lại làm cho cha mẹ gì.
Có giấy chứng minh.
Sau này dễ làm giấy rồi này kia.
Cảm ơn anh em phái đoàn.
Đó chỉ là một trong số rất nhiều trường hợp.
Mà các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cà Mau.
Đến tận nhà làm thủ tục cấp giấy chứng minh nhân dân.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Lãnh đạo công an thành phố.
Chỉ đạo cho đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội.
Phối hợp với công an các xã phường.
Ra soát những trường hợp người già yếu bệnh tật.
Có nhu cầu cấp chứng minh nhân dân.
Sau đó thống kê lập danh sách.
Để thành lập các tổ công tác.
Đến tận nhà dân cấp giấy cho người dân.
Cử cán bộ xuống tận nhà dân.
Để cấp nhằm.
Những cái thủ tục hành chánh cho công dân.
Vừa đơn giản cái thủ tục hành chính.
Làm cho công dân.
Được những cái giấy tờ tùy thân của họ.
Để họ thực hiện những cái giao dịch.
Của mình theo quy định của pháp luật.
Cái việc làm này.
Tuy là việc nhỏ thôi.
Nhưng cũng mong mò góp một cái phần công sức.
Vào cái sự nghiệp.
Cải cách thủ tục hành chính của tỉnh nhà.
Đến tận nhà cấp phát chứng minh nhân dân.
Cho người dân.
Là một trong những hoạt động.
Có ý nghĩa thiết thực.
Của công an thành phố Cà Mau nói riêng.
Lực lượng công an các địa phương nói chung.
Thể hiện rõ nét trong việc học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với thực hiện cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Qua đó tô thắm thêm hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an trong lòng dân.
Đồng thời cũng góp phần cùng toàn lực lượng.
Thực hiện tốt công tác cải cách thủ tục hành chính.
Để phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.